Chiều tối ngày 14 tháng 4, Văn phòng Chính phủ phát đi thông báo do Bộ trưởng Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ Mai Tiến Dũng.
Truyền đạt ý kiến chỉ đạo của Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình, yêu cầu Ban chỉ đạo phòng chống tội phạm tỉnh Thái Bình.
Chỉ đạo các lực lượng chức năng khẩn trương điều tra, yêu cầu làm rõ những vi phạm pháp luật của Đường Nhuệ, tức Nguyễn Xuân Đường.
Bên cạnh đó, cần mở rộng điều tra đối với các hành vi có dấu hiệu phạm tội hoạt động có tổ chức mang tính chất xã hội đen của nhóm đối tượng này.
Đã được các cơ quan báo chí thông tin trong những ngày vừa qua.
Xử lý nghiêm minh trước pháp luật, báo cáo kết quả điều tra bước đầu lên Ban chỉ đạo 138 của Chính phủ trước ngày 30 tháng 4 năm 2020 để tập hợp báo cáo Thủ tướng Chính phủ.